Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì phát biểu khai mạc hội nghị.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 tập trung thảo luận.
Cho ý kiến và quyết định về các báo cáo, đề án liên quan đến một số vấn đề lớn, rất cơ bản và quan trọng.
Tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2022, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Dự toán ngân sách nhà nước năm 2023 và kế hoạch tài chính ngân sách nhà nước 3 năm 2023 đến hai nghìn hai mươi năm.
Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10 về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của hệ thống chính trị và một số vấn đề quan trọng khác.
Hội nghị trung ương lần này nhằm hoàn thành về cơ bản việc triển khai nhiệm vụ quán triệt.
Thực hiện các nội dung, vấn đề lớn, cốt yếu của nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hầu hết các vấn đề cần bàn và quyết định đều rất quan trọng, nhưng cũng rất khó, phức tạp và nhạy cảm.
Nhiều vấn đề đã có chủ trương, chính sách và đã được tiến hành từ lâu.
Nhưng đến nay, bên cạnh những kết quả đạt được vẫn còn không ít hạn chế, yếu kém.
Cần tiếp tục được thực hiện ở tầm mức mới với những quyết tâm mới, quyết sách mới nhằm đáp ứng yêu cầu của giai đoạn phát triển mới.
theo chương trình hội nghị làm việc đến ngày chín tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai